Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai mùng 9 tháng 4. Sau đây sẽ là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Không khí lạnh tràn về, Hà Nội và miền Bắc có mưa rét. Nam Bộ cảnh báo tình trạng kiệt sức đột quỵ do nắng nóng kéo dài. Những rủi ro không ngờ của hiện.
Tượng nhật thực. Thưa quý vị, sáng nay, khu vực Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, có mưa nhỏ, mưa phùn do gió Đông Nam thổi ẩm từ biển vào đất liền.
Đợt không khí lạnh tràn về miền Bắc đã khiến cho nền nhiệt giảm, duy trì trạng thái mưa rông, cục bộ có tố lốc, mưa đá và sấm sét.
Từ chiều tối và đêm nay, không khí lạnh cường độ yếu bổ sung xuống, trời chuyển trạng thái mưa rào nặng hạt.
Không khí lạnh kết hợp với vùng hội tụ gió sẽ duy trì đến ngày mười tháng 4.
Vùng mưa rông từ chiều nay xảy ra ở cả Đông và Tây Bắc Bộ.
Trong đó, vùng núi như Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Lào Cai, Điện Biên có khả năng mưa rông mạnh kèm theo nguy cơ rông lốc, sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội và khắp các thành phố như Ninh Bình, Hải Phòng, Lạng Sơn, Hà Giang, Lào Cai phổ biến trong khoảng từ 25 đến 30 độ, trời dịu mát.
Tuy nhiên, từ ngày 10 tháng 4, khối không khí lạnh suy yếu, miền Bắc trời dứt mưa và chuyển nắng, nền nhiệt có xu hướng tăng trở lại lên ngưỡng 32 đến 34 độ, khả năng xuất hiện nắng nóng cục bộ những ngày cuối tuần.
Ban ngày ở Hà Nội giao động từ 26 đến 30 độ, ban đêm từ 22 đến 24 độ.
Trái lại thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn nắng nóng gay gắt.
Từ ngày tám đến ngày chín tháng 4, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Thậm chí Gia Lai, Đăng Nông, Bình Phước có lên đến 38 độ. Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 45.
Nắng nóng ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, mùng 9 tháng
Thủ đô Hà Nội nhiều mây có mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 24 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 28 độ.
thành phố huế nhiều mây không mưa nhiệt độ từ hai mươi sáu ba mươi ba độ

Thành phố Đà Nẵng có hình thái thời tiết tương tự như thành phố Huế, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Thưa quý vị, hôm nay khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt hơn 37 độ C.
Cảnh báo nắng nóng có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Hôm nay, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi hơn 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 45 đến 50%, thời gian nắng nóng trong ngày từ 12 đến 16 giờ.
Ngoài ra ngày 8 tháng 4, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Trung Bộ có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất có nơi lên tới hơn 35 độ.
Dự báo, nắng nóng ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Cảnh báo, do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Cơ quan khí tượng lưu ý, nhiệt độ dự báo trong các bản tin nắng nóng và nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời có thể chênh lệch từ 2 đến 4 độ.
Thậm chí có thể cao hơn, phụ thuộc vào các điều kiện mặt đệm như bê tông, đường nhựa.
Nhật thực toàn phần ngày hôm nay tại Bắc Mỹ có lẽ là hiện tượng thiên văn được đón chờ nhất khu vực này trong năm 2024.
Dự đoán hàng triệu người sẽ theo dõi sự kiện dọc theo nhiều thành phố ở Canada, Mỹ và Mexico.
Mặc dù là hiện tượng thú vị, được những người đam mê thiên văn học vô cùng trông đợi, tuy nhiên nhật thực lại mang đến nhiều rủi ro ảnh hưởng sâu sắc đến cuộc sống thường ngày.
Dù thu hút là vậy.
Nhật thực toàn phần có thể kéo theo nhiều rủi ro, ảnh hưởng lớn tới cuộc sống thường ngày, đặc biệt về giao thông.
Theo phân tích, đường đi của nhật thực trong tháng 4 này nằm trong tầm lái xe của khoảng 200 triệu người Mỹ.
Làm gia tăng mối lo xảy ra các vụ tai nạn ô tô gây tử vong ở nước này.
Phân tích trên một tạp chí của Mỹ cho thấy, tai nạn giao thông tăng 31% vào khoảng thời gian xảy ra nhật thực.
Tương tự mức tăng vào các ngày lễ lớn như lễ tạ ơn.
Trung bình vào những ngày trước, trong và sau nhật thực.
Cứ 25 phút lại có thêm một người bị tai.
Nạn giao thông và cứ 95 phút lại có thêm một trường hợp tử vong.
Dữ liệu cũng chỉ ra rằng đa số các vụ tai nạn xảy ra không phải trong pha tối của nhật thực, mà vài giờ sau đó.
Ngoài ra, một số bang diễn ra tình trạng kẹt xe tới 15 giờ.
Đáng lo ngại hơn khi năm nay, đường đi của nhật thực toàn phần sẽ gần các thành phố lớn hơn nhiều so với 7 năm trước.
Ước tính khoảng 31,6 triệu cư dân Mỹ sống trên đường nhật thực toàn phần năm nay.
So với chỉ 12 triệu người vào năm 2017.
Chưa kể, nhật thực tiếp theo ở Bắc Mỹ sẽ không xảy ra trong 2 thập kỷ nữa.
Tức là càng có nhiều người muốn tham gia chiêm ngưỡng sự kiện lịch sử này.
Cục Quản lý đường cao tốc Liên bang Mỹ cho biết.
Tắc đường không thể tránh khỏi và yêu cầu người dân đến sớm và về muộn.
Họ cũng đưa ra một số đề xuất về an toàn.
Bao gồm việc rời khỏi đường cao tốc đến một vị trí an toàn để xem nhật thực.
Và tránh di chuyển trên đường đi của nhật thực toàn phần.
Sản lượng điện bị ảnh hưởng nặng.
Lần nhật thực năm 2017.
Có tác động lớn đến sản lượng điện tại bang Mỹ.
Chỉ tính riêng tại Mỹ, sản lượng điện mặt trời giảm tới 25% trong thời gian diễn ra sự kiện.
Gây tổn thất khoảng 6 gigawatt điện tái tạo.
Đây là mức sử dụng năng lượng hàng ngày và 600 triệu bóng đèn hoặc 4,5 triệu ngôi nhà.
Để đảm bảo duy trì nguồn điện.
Các nhà sản xuất điện phải gia tăng sử dụng khí đốt tự nhiên hoặc than.
Theo tính toán, nhật thực năm 2017.
Khiến các nhà máy điện xả ra thêm khoảng 5.000 tấn CO2.
Tương đương từ việc lái một chiếc xe chở khách trung bình đi 18 triệu km.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rải rác.
Riêng khu Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng.
Phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rải rác.
Riêng khu Tây Bắc có mưa, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ.
có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 31 đến 34 độ.
có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rải rác.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
có nơi trời lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ.
vùng núi có nơi dưới 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Từ chiều và đêm có mưa rải rác.
Phía Nam có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 26 đến 29 độ.
phía Nam từ 31 đến 34.
bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
phía Bắc có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ. Trong mưa rông.
khu vực nam bộ có mây ngày nắng nóng có nơi nắng nóng gây gắt chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi gió nhẹ
trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét mưa đá và gió giật mạnh

Sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét. Những thông tin vừa rồi cũng đã.